Thưa quý vị, ngày 22 tháng 5, một nhóm quốc gia châu Âu gồm Na Uy và Ireland cũng như nhiều nước phương Tây khác đã đồng loạt thông báo.
Về việc sẽ công nhận nhà nước Palestine, với hy vọng điều này sẽ giúp mang lại hòa bình cho khu vực.
Quyết định này cũng đồng thời nhận được sự hoan nghênh từ chính quyền Palestine, phong trào Hồi giáo Hamas.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia, động thái công nhận này, đặc biệt là ở các nước châu Âu.
Sẽ tạo nên những tác động quan trọng đến tiến trình hòa bình cũng như với chính người dân Palestine.
Theo giới chuyên gia, động thái mới nhất của ba quốc gia cho thấy vị thế của Mỹ đối với tiến trình hòa bình Israel-Palestine.
Đã xói mòn kể từ thời kỳ đàm phán và thỏa thuận hòa bình ở Oslo.
Với tiến trình hòa bình đang hấp hối, giới chức Palestine đã làm việc cần mẫn để vận động sự ủng hộ ở châu Âu để cứu vãn tiến trình này.
Tiến trình này từng được thúc đẩy dưới thời Tổng thống Donald Trump với Hiệp định Abraham.
Tuy nhiên, người Palestine được cho là đã bị gạt ra ngoài lề vì ông Trump rời Đại sứ quán Mỹ tới Jerusalem.
Điều này đã gây ra sự mất lòng tin sâu sắc đối với Mỹ.
Nhiều người Palestine cảm thấy Washington không phải là nhà hòa giải trung thực.
Trong khi đó, Thụy Điển, Na Uy, Ireland và Tây Ban Nha từ lâu được coi là có thiện cảm với người Palestine.
Vương quốc Anh cũng cho biết họ có thể xem xét công nhận Palestine trong bối cảnh thất vọng.
Ngày càng sâu sắc.
Về việc Israel từ chối tiến tới giải pháp hai nhà nước, đặc biệt trong thời kỳ ông Benjamin Netanyahu.
Ông Haklovat, chuyên gia về quan hệ Israel-Palestine tại Hội đồng quan hệ đối ngoại châu Âu nhận định.
Việc công nhận nhà nước Palestine là một bước đi hữu hình hướng tới con đường chính trị khả thi.
Mang lại quyền tự quyết cho người dân Palestine.
Đây là điều kiện tiên quyết để đảm bảo tham gia của Ả Rập trong việc hỗ trợ lệnh ngừng bắn bền vững ở Gaza.
Theo kế hoạch tầm nhìn Ả Rập nhằm thực thi giải pháp hai nhà nước.
Các quốc gia như Ả Rập Xê.
Đã kêu gọi Mỹ và châu Âu công nhận Palestine.
Tuy nhiên, các nhà phân tích cũng cho rằng việc công nhận nhà nước Palestine có thể là con dao hai lưỡi.
Đối với chính quyền Palestine của Tổng thống Mahmoud Abbas.
Ông Abbas đã không tổ chức các cuộc bầu cử lập pháp kể từ năm 2000.
Mọi kỳ vọng cho rằng sự công nhận mới nhất sẽ thay đổi tình hình khốn khó ở bờ Tây.
Nơi các cuộc tấn công của lực lượng an ninh và người định cư Israel ngày càng leo thang.
Dường như là quá sớm.
Tuy nhiên, sự công nhận quyền tự quyết.
Của người Palestine cũng có thể hồi sinh xã hội dân sự Palestine.
Vốn đã bị bóp nghẹt trong 2 thập kỷ.
Có lẽ điều quan trọng nhất đối với người Palestine là điều gì đó cụ thể hơn.
Sự chấp nhận quyền tự quyết rõ ràng và cơ bản mà không cần sự cho phép của Israel.
Mặt khác, việc Tây Ban Nha, Ireland và Na Uy công nhận nhà nước Palestine.
Đang nhấn mạnh sự thay đổi trọng tâm chính trị của châu Âu.
Dù vẫn có những quốc gia kiên quyết ủng hộ Israel.
Theo tờ New York Times, ở châu Âu, nơi từ lâu là nguồn hỗ trợ quan trọng.
Cho Israel, trọng tâm chính trị đang rời xa chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Tây Ban Nha, Ireland và Na Uy ngày 22 tháng 5 đã công nhận tư cách nhà nước.
Của Palestine chấp nhận sự phản đối kịch liệt của Israel và Mỹ.
Và hầu hết các chính phủ châu Âu đều đưa ra sự ủng hộ rõ ràng.
Đối với Tòa án Hình sự Quốc tế ICC trong tuần này.
Sau khi tòa yêu cầu lệnh bắt giữ Thủ tướng và Bộ trưởng Quốc phòng Israel.
Cùng với ba nhà lãnh đạo của Hamas.
Israel vẫn có các đồng minh trung thành trong Liên minh châu Âu.
Đặc biệt là Hungary và Cộng hòa Séc và những nước đóng vai trò chủ chốt như Đức.
Những nước này mặc dù ngày càng khó chịu với cách hành xử của Israel.
Nhưng vẫn không thể hiện bất kỳ xu hướng thay đổi lập trường nào.
Những rạn nứt ngày càng gia tăng ở châu Âu cũng đồng nghĩa.
Một liên minh châu Âu theo nguyên tắc đồng thuận sẽ không sớm thay đổi quan điểm của mình.
Nhưng các nước châu Âu phải đối mặt với áp lực ngày càng tăng trong nước và quốc tế.
Yêu cầu một lập trường vững chắc hơn chống lại cách xử lý của Israel.
Tại các vùng lãnh thổ của người Palestine, đặc biệt là cuộc chiến tàn khốc ở Gaza.
Trong số các thành viên Liên minh châu Âu, Thụy Điển trong suốt một thập kỷ qua.
Đã một mình công nhận tư cách nhà nước của Palestine.
Châu Âu từ lâu vốn ủng hộ việc thành lập một nhà nước Palestine theo giải pháp hai nhà nước.
Mà chính phủ Israel kiên quyết phản đối và bày tỏ sự thất vọng.
Với cách Israel xử lý dải Gaza và bờ Tây.
Nhưng hầu hết các quốc gia đều không sẵn sàng tiến xa hơn.
Thay vào đó, trước khi chiến sự Gaza bùng phát.
Liên minh châu Âu còn tiến gần hơn đến Israel.
Bao gồm cả thông qua các mối quan hệ đối tác quan trọng về mặt tài chính và chính trị.
Trong các lĩnh vực thương mại và khoa học.
Nhưng cuộc chiến Gaza và diễn biến leo thang của nó đang thay đổi điều đó.
Những quan điểm thông cảm thể hiện sự ủng hộ của châu Âu dành cho Israel.
Sau vụ thảm sát ngày 7 tháng 10 năm 2023 đang suy yếu khi chiến sự tiếp diễn.
Tình hình nhân đạo ở Gaza trở nên tồi tệ hơn và Israel ngày càng không còn là nạn nhân.
Ireland và Tây Ban Nha.
Hai thành viên Liên minh châu Âu và Na Uy, một quốc gia liên kết chặt chẽ với khối.
Đã thực hiện bước tiếp theo vào ngày 22 tháng 5, công nhận tư cách nhà nước của Palestine.
Đó giống như một lời khiển trách gay gắt đối với Israel.
Ngay cả khi nó có ít tác dụng thực tế và ít gây ngạc nhiên.
Ba quốc gia châu Âu này đã lên tiếng chỉ trích Israel và ủng hộ chính nghĩa của người Palestine.
Ngay cả khi họ đã lên án Hamas và cuộc tấn công tàn bạo mà nhóm này gây ra.
Nhằm vào Israel vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Nếu nhiều nước láng giềng theo chân.
Liên minh châu Âu có thể trở thành một đối trọng lớn đối với lập trường của Mỹ.
Rằng tư cách nhà nước của Palestine chỉ có thể là kết quả của một thỏa thuận thương lượng với Israel.
Điều đó sẽ làm sâu sắc thêm sự rạn nứt giữa châu Âu và Israel.
Đã có những cảnh báo và lo ngại từ châu Âu và các nơi khác trên thế giới về chiến dịch của Israel ở Gaza.
Sự chú ý đặc biệt lúc này chuyển sang Bỉ.
Một thành viên Liên minh châu Âu đã tăng cường chỉ trích cách Israel xử lý cuộc chiến.
Ông Jake Sullivan, cố vấn an ninh quốc gia của Tổng thống Biden.
Cho biết, chúng tôi chắc chắn đã chứng kiến một loạt tiếng nói ngày càng gia tăng.
Bao gồm cả những tiếng nói trước đây ủng hộ Israel, giờ đang chuyển sang hướng khác.
Điều đó khiến chúng tôi lo ngại vì chúng tôi không tin rằng điều đó góp phần vào an ninh.
Hoặc sự tồn tại lâu dài của Israel.
Hiện tại, Liên minh châu Âu với tư cách là một khối vẫn duy trì thương mại và các thỏa thuận khác với Israel.
Dù ngày càng nhiều lời kêu gọi cắt đứt hoặc hạn chế đáng kể những thỏa thuận đó.
Trong khi đó, đứng về phía Israel, các quốc gia như Hungary, Áo và Cộng hòa Séc.
Có thể đóng vai trò quyết định trong việc xác định những gì Liên minh châu Âu có thể và không thể làm ở Trung Đông.
Chính sách đối ngoại là đặc quyền quốc gia của các thành viên Liên minh châu Âu.
Trong khi nhiều quyền lực khác thuộc về khối chung.
Tuy nhiên, quan điểm của khối trong các vấn đề quốc tế chỉ có thể đạt được bằng sự đồng thuận nhất trí.
Khiến Liên minh châu Âu khó có thể sớm đưa ra quan điểm rõ ràng về Israel và Palestine.
Khi công tố viên của Tòa án Hình sự Quốc tế hôm 20 tháng 5 yêu cầu lệnh bắt giữ Thủ tướng Israel.
Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant.
Hầu hết các nước châu Âu và Liên minh châu Âu đã không đưa ra quan điểm công khai về hành động này.
Mà nói rằng họ tôn trọng sự độc lập của tòa án.
Thủ tướng Séc Petr Fiala cho biết trên mạng xã hội rằng việc tìm cách bắt giữ các đại diện của một chính phủ.
Được bầu cử dân chủ cùng với các thủ lĩnh của một tổ chức khủng bố Hồi giáo là điều kinh khủng và hoàn toàn không thể chấp nhận được.
Thủ tướng Viktor Orbán của Hungary gọi đó là điều vô lý và đáng xấu hổ.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Bỉ Hadja Lahbib lại nói rằng những tội ác xảy ra ở Gaza phải bị truy tố ở mức cao nhất bất kể thủ phạm là ai.
Bộ trưởng Ngoại giao Pháp, quốc gia lớn thứ hai trong khối, cho biết Pháp ủng hộ Tòa án Hình sự Quốc tế.
Sự độc lập của tổ chức này và cuộc chiến chống lại sự miễn tội trong mọi tình huống.
Ngoại trưởng Pháp hôm 21 tháng 5 cho biết việc công nhận một nhà nước Palestine không phải là điều cấm kỵ đối với Pháp.
Nhưng thời điểm thích hợp vẫn chưa đến.
Ngoại trưởng Stephen.
Supanye tuyên bố quyết định này phải hữu ích.
Sự chú ý hiện đang hướng về Đức bởi một sự thay đổi lập trường của Berlin sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc xác định hướng đi.
Trong quan hệ giữa Liên minh châu Âu với Israel.
Đức là thành viên lớn nhất của khối và từ lâu đã bày tỏ cam kết đặc biệt với Israel sau giai đoạn lịch sử Đức Quốc xã và thảm họa Holocaust.
Trong một động thái nhằm đáp trả làn sóng nói trên, cũng trong ngày 22 tháng 5, Israel đã triệu hồi các đại sứ của mình từ Ireland và Na Uy để tham vấn khẩn cấp.
Ngoại trưởng Israel Katz khẳng định sẽ có động thái phản ứng trước quyết định của Ireland và Na Uy.
Đồng thời yêu cầu các đại sứ Ireland từ Dublin và Oslo trở về Israel để tham vấn thêm.
Ông cũng cảnh báo quyết định vội vàng của hai nước này sẽ dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng hơn.
Nhấn mạnh Israel có hành động phản ứng tương tự nếu Tây Ban Nha thực hiện ý định công nhận nhà nước Palestine.
Trước đó, tại họp báo cùng ngày, Thủ tướng Na Uy, ông Jonas Gahr Støre nêu rõ, nước này sẽ công nhận Palestine là một nhà nước.
Kể từ ngày 28 tháng 5 tới.
Theo ông, việc hai nhà nước cùng tồn tại trong hòa bình và an ninh là giải pháp chính trị duy nhất cho người Israel và người Palestine.
Lãnh đạo chính phủ Na Uy gần đây đã khẳng định các hành vi khủng bố đã được thực hiện bởi Hamas.
Và các nhóm chiến binh không ủng hộ giải pháp hai nhà nước và nhà nước Israel.
Palestine có quyền cơ bản là có một quốc gia độc lập.
Thủ tướng Na Uy cũng khẳng định sẽ coi Palestine là một quốc gia độc lập với tất cả các quyền và nghĩa vụ đi kèm.
Chính phủ Na Uy cũng cho biết động thái này diễn ra hơn 30 năm.
Sau khi thỏa thuận Oslo đầu tiên được ký kết vào năm 1995.
Kể từ đó, phía Palestine đã thực hiện những bước đi quan trọng hướng tới giải pháp hai nhà nước.
Ngoài ra, Ngân hàng Thế giới xác định rằng một nhà nước Palestine đã đáp ứng các tiêu chí quan trọng để hoạt động.
Như một nhà nước thực sự vào năm 2011, cũng như các thể chế quốc gia đã được xây dựng để cung cấp cho người dân những dịch vụ quan trọng.
Chính phủ Na Uy nhấn mạnh, chiến tranh ở Gaza và việc mở rộng liên tục các khu định cư bất hợp pháp ở bờ Tây.
vẫn đồng nghĩa với việc tình hình ở palestine
Hình ở Palestine trở nên khó khăn hơn so với nhiều thập kỷ qua.
Tháng trước, Tây Ban Nha và Ireland, những nước đấu tranh lâu dài cho quyền của người Palestine.
Cùng với Malta và Slovenia, đã tuyên bố rằng họ sẽ nỗ lực hướng tới việc công nhận nhà nước Palestine.
Những nỗ lực này được thúc đẩy trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza ngày càng gia tăng.
Khiến cộng đồng quốc tế kêu gọi một lệnh ngừng bắn và giải pháp lâu dài cho hòa bình trong khu vực.
Từ Dublin, Thủ tướng Ireland Simon Harris xác nhận.
Nước này sẽ công nhận nhà nước Palestine và bày tỏ tin tưởng rằng các nước khác sẽ có động thái tương tự trong những tuần tới.
Ông nhấn mạnh, giải pháp hai nhà nước là con đường duy nhất hướng tới hòa bình và an ninh lâu dài cho Israel Palestine.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Ireland Michael Martin xác nhận.
Việc Ireland chính thức công nhận nhà nước Palestine sẽ có hiệu lực vào ngày 28 tháng 5.
Ông nhấn mạnh đây sẽ là ngày quan trọng và mang tính lịch sử đối với Ireland và Palestine.
Phát biểu trước Quốc hội tại Madrid, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cũng thông báo.
Đất nước của ông sẽ công nhận một nhà nước Palestine vào ngày 28 tháng 5.
Đáng chú ý, ông Sanchez đã dành nhiều tháng đi công du các nước châu Âu và Trung Đông.
Để kêu gọi sự ủng hộ cho việc công nhận một nhà nước Palestine, cũng như khả năng ngừng bắn ở Gaza.
Thủ tướng Tây Ban Nha nhấn mạnh.
Chúng tôi biết rằng sáng kiến này sẽ không thay đổi được quá khứ hay đền bù những sinh mạng đã mất ở Palestine.
Nhưng chúng tôi tin rằng nó sẽ mang lại cho người Palestine hai điều rất quan trọng đối với hiện tại và tương lai của họ: phẩm giá và hy vọng.
Sự công nhận này không chống lại bất kỳ ai, không chống lại người dân Israel.
Mà là một hành động ủng hộ hòa bình, công lý và nhất quán về mặt đạo đức.
Cho tới nay đã có 8 quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU gồm Slovakia, Bulgaria, Cộng hòa Síp, Cộng hòa Séc.
Hungary, Ba Lan, Romania và Thụy Điển đã công nhận nhà nước Palestine.
Trong một diễn biến mới nhất, cùng ngày, Tổ chức Giải phóng Palestine PLO được quốc tế coi là đại diện hợp pháp duy nhất của người dân Palestine.
Ca ngợi quyết định của ba nước châu Âu sẽ công nhận nhà nước Palestine là chiến thắng về sự thật và công lý.
Trong khi đó, Hamas gọi đây là bước đi quan trọng và kêu gọi các nước khác làm theo.
Tuyên bố ngày 22 tháng 5, phong trào Hồi giáo Hamas nhấn mạnh.
Chúng tôi coi đây là một bước đi quan trọng để khẳng định quyền đối với vùng đất của mình.
Và mong muốn các nước trên thế giới công nhận các quyền quốc gia hợp pháp của chúng tôi.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh lực lượng Israel đã và đang tiến hành các cuộc tấn công vào rìa phía Bắc.
và phía nam của giải Gaza trong tháng 5.
Gây ra một cuộc di cư mới của hàng trăm nghìn người và hạn chế nghiêm trọng dòng viện trợ, làm tăng nguy cơ nạn đói.
Về phía Israel, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cực lực chỉ trích quyết định công nhận nhà nước Palestine của Na Uy.
Ireland và Tây Ban Nha.
Theo người đứng đầu chính phủ Israel, động thái của các nước châu Âu là phần thưởng dành cho lực lượng Hamas.
Và điều này không giúp mang lại hòa bình cho khu vực.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin.
Mới nhất xoay quanh vấn đề này trong các video tiếp theo. Còn bây giờ xin.